Đã và đang được triển khai quyết liệt. Đây là quá trình chuyển đổi đầy khó khăn và phức tạp.
Các chuyên gia cảnh báo nếu không có những quy định hoặc giám sát chặt chẽ.
Thì đây là thời điểm dễ xảy ra nguy cơ thâu tóm cổ phần, biến tài sản nhà nước thành của riêng cá nhân hoặc lợi ích nhóm. Những yếu tố then chốt nhất của một cái.